Tại khu du lịch biển Xuân Thành, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã bị hàng chục tổ chức cá nhân giữ đất rồi bỏ hoang, không triển khai thi công và ảnh hưởng lớn đến công tác kêu gọi đầu tư cũng như là phát triển hạ tầng du lịch, gây bức xúc trong dư luận.
Nằm ở vị trí đắc địa, có giá trị bậc nhất tại khu du lịch biển Xuân Thành.
Thế nhưng, sau một thời gian được cấp phép đầu tư, khu đất vàng có diện tích 6 hectare được tỉnh Hà Tĩnh ưu ái cho công ty cổ phần Sông Ngư Sơn Giang Đình triển khai.
Dự án xây dựng quần thể du lịch sinh thái Xuân Thành vẫn bị bỏ hoang. Theo đại diện Ban Quản lý khu du lịch biển Xuân Thành.
Mặc dù Ủy ban nhân dân huyện Nghi Xuân đã bàn giao mặt bằng sạch cho chủ đầu tư cách đây hơn 2 năm, nhưng đến thời điểm hiện tại, tất cả các hạng mục dự án mới chỉ được thực hiện trên giấy tờ và ý tưởng.
Bãi biển Xuân Thành nằm trong khu du lịch Xuân Thành là một cái khu du lịch có nhiều tiềm năng, đó là bãi biển sạch, nước trong, cát trắng.
Và có nhiều loại thực phẩm hải sản tươi sống và có giá trị, rất hấp dẫn với khách du lịch.
Theo số liệu từ Ban Quản lý Khu du lịch biển Xuân Thành, đến thời điểm hiện nay, ngoài 4 dự án lớn được cấp phép đầu tư đang triển khai dở dang, chậm tiến độ.
Còn có 68 khu đất được Ubnd tỉnh Hà Tĩnh cấp cho các tổ chức cá nhân từ năm 2003 đến nay vẫn đang bị bỏ hoang.
Ảnh hưởng rất lớn đến môi trường đầu tư, diện mạo khu du lịch biển.
Này. Cũng chủ trương là mời các nhà đầu tư lớn vào để mà triển khai xây dựng các cái nhà nghỉ khách sạn cho đảm bảo tương xứng với cái tiềm năng lợi thế của nó.
Tuy nhiên là một số dự án đang còn triển khai rất chậm, nó ảnh hưởng đến cái thứ nhất là cái vấn đề cái khách khứa đến du lịch là coi như là không có những cái phòng nghỉ đảm bảo để mà nghỉ dưỡng.
Thứ hai.
thứ hai là
Là ảnh hưởng đến vấn đề là người dân họ sẽ có ý kiến, tức là đã giao nhà đầu tư mà để kéo dài hàng năm là sẽ có cái dư luận trong nhân dân.
Qua tìm hiểu được biết, nguyên nhân dẫn đến tình trạng dự án nằm bất động, đất đai bị bỏ hoang là do những rễ rái trong quá trình cấp phép đầu tư.
gắn với việc cấp đất trước đây. Ngoài ra, những thay đổi về chính sách đất đai, quy hoạch, năng lực của chủ đầu tư hạn chế.
Vô hình dung đã kìm hãm sự phát triển của khu du lịch đầy tiềm năng này.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến bổ sung 1.400 tỷ đồng bồi thường ở dự án khu công nghệ cao.
Số tiền này được dùng để hỗ trợ và tái định cư cho các hộ dân ở quận 9 đã khiếu kiện gay gắt kéo dài nhiều năm qua.
Cụ thể, Hội đồng Nhân dân tp Hcm sẽ xem xét thông qua các tờ trình của Ủy ban.
Trong đó có nội dung điều chỉnh tăng tổng kinh phí thực hiện bồi thường, giải phóng mặt bằng và tái định cư khu công nghệ cao tại quận 9 với tổng số tiền bao gồm.
Kinh phí bồi thường, hỗ trợ và tái định cư là 1.399 tỷ đồng, các chi phí khác là hơn 72 tỷ đồng.
Việc này nhằm thực hiện chính sách đối với hộ gia đình, cá nhân và tổ chức liên quan đến dự án.
Theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thời gian năm học 2019-2020 của giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, bậc tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên sẽ tựu trường vào ngày thứ Hai ngày 19 tháng 8 và khai giảng năm học vào ngày 5 tháng 9.
Học kỳ 1 của bậc tiểu học sẽ bắt đầu từ 19 tháng 8 đến 3 tháng 1 năm 2020 với 18 tuần thực học, còn lại dành cho các hoạt động giáo dục.
Học kỳ 2 bắt đầu từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 23 tháng 5 năm 2020 với 15 tuần thực học, còn lại dành cho các hoạt động giáo dục.
Đối với bậc trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Và học viên hệ thống giáo dục thường xuyên. Học kỳ 1 sẽ bắt đầu từ ngày 19 tháng 8 đến ngày 3 tháng 1 với 19 tuần thực hiện chương trình và các hoạt động giáo dục.
Học kỳ 2 bắt đầu từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 23 tháng 5 với 18 tuần thực hiện chương trình và các hoạt động giáo dục.
Riêng bậc mầm non ngày tựu trường và ngày khai giảng là 5 tháng 9 năm 2020.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió.
Nên trong ngày và đêm ngày 11 tháng 7, ở khu vực Tây Bắc và.
Việt Bắc có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng.
Ngập lụt vùng trũng ở khu vực trên.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1.
Ngày 11 tháng 7, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng.
Phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên ở các tỉnh Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi tám độ và có những điểm trên 39 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 11 đến 17 giờ.
Nắng nóng ở các tỉnh Trung Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới và ảnh hưởng của nắng nóng.
Nên sẽ có nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Các nguồn nước thải từ khu dân cư, nước thải từ các cơ sở chế biến, các khu công nghiệp đổ thẳng vào lòng sông, hồ, kênh rạch.
Khiến dòng nước ở đây bị ô nhiễm chuyển thành màu đen kịt, đặc quánh, bốc mùi hôi thối cùng nhiều rác thải.
Khi mà nước lớn lên nó thấy là toàn là vỏ dừa không, do xã Bình Hưng, Bình Chánh.
Ta không có quản lý, ta để thải ra từ hai mươi mấy căn hộ bên đó là sản xuất dừa.
Nên mỗi lần nó xả xuống dưới này là kẹt cống luôn.
Cái nắp nó đóng kín lại rồi, đâu có nước ra được, phải úng, phải ngập thôi.
Tôi mong muốn nó không sạch đẹp bây giờ, nó sạch đẹp mãi mãi về sau.
Để cho con cháu chúng ta có nghĩa là được hưởng những cái mà thành tựu của nhà nước chúng ta là đang đà phát triển.
Với du lịch và người dân cũng vậy, mình phải có ý thức không nên đổ rác bừa bãi xuống dòng sông.
Nó làm ô nhiễm và đồng thời nó ảnh hưởng tới văn minh đô thị.
Theo thống kê hiện nay có đến 70% đến 80% chiều dài các tuyến kênh trong nội thành bị ô nhiễm nặng.
Vấn đề ô nhiễm chủ yếu là ô nhiễm chất hữu cơ, cũng do bị ô nhiễm môi trường từ các con kênh rạch.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 30.000 người mắc bệnh sốt xuất huyết, trong đó có 3 người tử vong.
Thành phố Hà Nội sẽ hạn chế dần khai thác nước ngầm và ưu tiên khai thác nguồn nước mặt.
Đây là nội dung chính trong điều chỉnh quy hoạch hệ thống cấp nước thủ đô đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050.
Vừa được Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội thông qua.
Hiện Hà Nội đã có nguồn cấp nước mặt sông Đuống, sông Đà và sắp tới sẽ là nhà máy nước mặt sông Hồng.
Với quy hoạch được điều chỉnh, mạng lưới cấp nước cho 5 khu vực chính được nối thông với nhau để hỗ trợ cấp nước trong những trường hợp cần thiết.
Hà Nội hiện có nhiều nhà máy nước khai thác nước ngầm với công suất lớn.
Cùng với đó là mật độ giếng dày đặc khiến cho nguồn nước ở nội thành bị cạn kiệt.
Đây là nguyên nhân gây thiếu nước cục bộ, nhất là trong mùa hè.
Từ lúc đưa vào sử dụng đến nay thì đã có gần 50 năm.
Cầu Cẩm Lý nằm trên địa bàn huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang hàng ngày phải oằn mình.
Gánh chịu hàng nghìn lượt xe trọng tải lớn chạy qua.
Và hiểm họa thì luôn tiềm ẩn, nhưng việc duy tu và sửa chữa cây cầu thì lại được thực hiện một cách chắp vá và nhỏ giọt.
Tuyến quốc lộ 37 là tuyến giao thông có mặt đường hẹp.
Nhưng thường xuyên có xe tải hạng nặng, xe container di chuyển từ Quảng Ninh, Hải Phòng, Hải Dương.
Chạy qua Bắc Giang để đi Lạng Sơn lên cửa khẩu Hữu Nghị.
Vì vậy lượng xe container qua cây cầu này rất đông, gây ra tình trạng ùn tắc kéo dài và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.

Pháp trừng phạt của Mỹ đối với quốc gia này sẽ sớm gia tăng. Ngay lập tức thì Iran đã bác bỏ cáo buộc này.
Trên trang Twitter, Tổng thống Mỹ cho rằng Iran từ lâu đã bí mật làm giàu urani.
Hoàn toàn vi phạm thỏa thuận trị giá 150 tỷ đô la do cựu Ngoại trưởng John Kerry và chính quyền.
Tổng thống Obama tạo ra. Ông lưu ý thỏa thuận này sẽ hết hạn trong vài năm và các biện pháp.
Trừng phạt sẽ sớm được gia tăng đáng kể. Về phía mình, đại diện của Iran tại cơ quan.
Năng lượng nguyên tử quốc tế, ông Kazim Gharib Abadi khẳng định nước này không có gì phải che.
Giấu. Tất cả các hoạt động về hạt nhân của Iran đều được IAEA giám sát theo đúng thỏa thuận hạt.
Nhân với các cường quốc. Nhà vua Thái Lan đã bổ nhiệm các bộ trưởng nội các mới theo danh sách.
Do Thủ tướng Prayut Chan o cha đề cử. Việc thông qua danh sách nội các mới được đăng tải.
Trên công báo Hoàng gia vào tối ngày hôm qua. Thủ tướng Prayut kiêm nhiệm chức vụ Bộ trưởng.
Quốc phòng, dưới ông có ba phó thủ.
tướng không kiêm nhiệm và hai phó thủ tướng kiêm nhiệm Bộ trưởng Thương mại và Bộ trưởng Y tế.
Trong nội các mới, Tổng thư ký Đảng Quyền lực Nhà nước Nhân dân Phalang Pracharat.
Lãnh đạo Liên minh 18 đảng cầm quyền được bổ nhiệm là Bộ trưởng Năng lượng và Chủ tịch.
Đảng này được chỉ định làm Bộ trưởng Tài chính. Các vị trí Bộ trưởng Ngoại giao và Bộ trưởng Văn.
Phòng thủ tướng được giữ nguyên. Nội các mới của Thái Lan sẽ bắt đầu làm việc ngay sau khi.
Các bộ trưởng tuyên thệ nhậm chức trước nhà vua. Dù còn nhiều ý kiến trái chiều về thành phần trong chính.
Nhưng việc thành lập chính phủ mới bước đầu đã đáp ứng được niềm mong đợi của người dân nước này.
Việc thành lập một chính phủ dân sự lần đầu kể từ cuộc đảo chính quân sự năm 2014 ở Thái Lan.
Là nhằm ổn định và phát triển đất nước. Trong bối cảnh Thái Lan đang đảm nhiệm.
Chức chủ tịch ASEAN năm.
Minh Đức, phóng viên truyền hình dân đưa tin từ Bangkok, Thái Lan.
Ngày 10 tháng 7, Bộ trưởng Quốc phòng Đức bà Ursula.
Von der Leyen, người nhận được sự đề cử gần như tuyệt đối cho chức danh Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC.
Đã bày tỏ hy vọng rằng nước Anh sẽ từ bỏ kế hoạch Brexit.
Theo bà von der Leyen, thỏa thuận Brexit đạt được hồi cuối năm ngoái giữa EU với Thủ tướng Theresa May.
Song vấp phải sự phản đối của các nghị sĩ Anh là một thỏa thuận tốt.
Phát biểu của ứng cử viên chủ tịch EC cho thấy EC dưới thời lãnh đạo của bà sẽ không sẵn sàng.
Thương lượng lại như trước đây. Bà cảnh báo hai ứng cử viên thay thế Thủ tướng Theresa May.
Gồm cựu Ngoại trưởng Boris Johnson và Ngoại trưởng Jeremy Hunt, rằng vấn đề Brexit đóng vai trò rất quan trọng.
Đối với quan hệ tương lai giữa EU và Anh, trong bối cảnh cả hai ứng cử viên này đều cam kết đàm phán lại.
Thỏa thuận Brexit nhằm đạt được các điều khoản tốt hơn hoặc là rời EU mà không có thỏa thuận.
Tuy nhiên, EU khẳng định là sẽ không đàm phán lại thỏa thuận.
Ngày 10 tháng 7, Hội nghị cấp cao khu vực châu Phi về chống chủ nghĩa khủng bố đã khai mạc.
Tại thủ đô của Kenya với lời kêu gọi là nỗ lực chung nhằm ngăn chặn mối đe dọa.
Đối với sự phát triển, hòa bình và ổn định của châu lục này.
Hội nghị sẽ thảo luận những chiến lược đổi mới giúp các nước châu Phi đánh bại chủ nghĩa cực đoan.
Đang hiện hữu tại lục địa đen trong bối cảnh nghèo đói, tỷ lệ thất nghiệp ở giới trẻ và xung đột gia tăng.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres kêu gọi cộng đồng quốc tế.
Nên tăng cường hỗ trợ tài chính và kỹ thuật để giúp các nước châu Phi chặn đứng mối đe dọa khủng bố.
Về phần mình, Tổng thống Kenya Uhuru Kenyatta hối thúc các nước trong khu vực tăng cường giám sát biên giới.
Và nâng cao nhận thức cộng đồng nhằm đánh bại chủ nghĩa khủng bố.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban Liên minh châu Phi Moussa Faki Mahamat cho rằng vũ khí quan trọng nhất trong cuộc chiến.
Chống khủng bố là phát triển kinh tế, tăng cường chia sẻ thông tin tình báo và hỗ trợ các doanh nghiệp do giới trẻ lãnh đạo.
Thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.